Túng trong cách hiểu về dự án nên đã có nhiều văn bản hỏi Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính. Từ các phân tích, luật sư đề nghị xem xét một số tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo như.
Ăn năn hối cải, có thành tích xuất sắc, chủ động khai nhận, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Để sớm kết thúc vụ án. Đồng thời đề nghị cho bị cáo Trọng hưởng chính sách hình sự đặc biệt.
Như đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra và không cần thiết cách ly bị cáo ra khỏi xã hội.
Tuyên mức án dưới mức thấp nhất của khung hình phạt.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, các bị cáo thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư.
Và thẩm định Amax cũng trình bày phần tự bào chữa, đồng thời đề nghị hội đồng xét xử.
Xin giảm nhẹ mức án so với đề nghị của Viện Kiểm sát.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, bốn đối tượng bị truy nã vừa bị công an.
Huyện Vĩnh Tường phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Và công an thành phố Hà Nội bắt giữ. Bốn đối tượng bị truy nã gồm Lê Hồng Phong.
Lê Hồng Tuân, Phạm Văn Sáng và Phạm Quang Huy đều trú tại huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội. Trước đó, Công an huyện Vĩnh Tường tiếp nhận nguồn tin tội phạm.
Về việc cho vay lãi nặng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Phúc Thịnh.
Gọi tắt là công ty Phúc Thịnh ở địa chỉ thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường.
Do đối tượng là Lê Hồng Phong làm giám đốc. Công an huyện Vĩnh Tường đã tiến hành.
Điều tra xác minh, năm 2018, Lê Hồng Phong là giám đốc công ty cùng đồng bọn.
Đã cho 16 người vay tiền với lãi suất cao, mức lãi suất từ 4.000 đồng, 1 triệu đồng.
Mỗi ngày đến 6.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày, tương đương với lãi suất.
Từ 146% một năm cho đến 219% một năm và thu lợi nhuận bất chính hơn 230 triệu đồng.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Hồng Phong.
Lê Hồng Tuân, Phạm Văn Sáng và Phạm Quang Huy về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tuy nhiên các đối tượng trên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định truy nã đối với bốn đối tượng trên.
Sau một thời gian bỏ trốn, bốn đối tượng đã bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc triệt phá nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen đã xông vào bệnh viện.
Và khống chế giám đốc để đòi nợ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm qua, cơ quan công an đã hoàn tất công tác khám xét.
Và bắt giữ 14 đối tượng có liên quan trong vụ việc.
Điều tra ban đầu cho thấy do cần tiền để đầu tư xây dựng bệnh viện.
Ông Nguyễn Thế Thử, giám đốc bệnh viện đã vay mượn của vợ chồng Đặng Quang Toàn.
Biệt danh là Toàn Đen, quê xã Quảng Thanh, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Với lãi suất được tính theo ngày.
Do số tiền vay nhiều cộng với lãi suất quá cao, ông Thử chưa có tiền trả.
Nên vợ chồng Toàn đã gây sức ép bắt ông Thử phải trả đủ cả số tiền gốc và lãi.
Đến 17 h 15 phút ngày 21 tháng 12, đối tượng Đặng Quang Toàn và vợ là Trương Thị Bích Hằng.
Chú thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, cùng 12 đối tượng khác.
Bất ngờ xông vào bệnh viện Tâm Hồng Phước uy hiếp các y bác sĩ.
Rồi khống chế bác sĩ Nguyễn Thế Thử để đòi nợ khiến cả bệnh viện hỗn loạn.
Tại đây, vợ chồng Toàn đã xông vào phòng làm việc của ông Thử.
Chửi bới hăm dọa, lục xoát đồ và phát hiện có một bọc tiền để trong ngăn kéo nên đã lấy đi.
Lúc này ông Thử giật lại thì bị Đặng Quang Toàn dùng bút bi đâm thẳng vào người, gây thương tích. Tôi vay của Toàn 400 triệu và vay của vợ Toàn 150 triệu là 550 triệu. Bản thân mỗi 100 triệu tôi phải trả cho vợ Toàn là 5 triệu một ngày. Đấy, 550.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Nhanh chóng tới hiện trường bao vây, khống chế, bắt giữ các đối tượng.
Và tiến hành khám xét khẩn cấp các địa điểm là nơi ở, nơi cất giấu tài liệu.
Tài sản của các đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.

nhanh chóng tới hiện trường bao vây không chế bắt giữ các đối tượng thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu
cảnh sát cơ động nhanh chóng tới hiện trường bao vây không chế bắt giữ các đối tượng thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu

cảnh sát cơ động nhanh chóng tới hiện trường bao vây không chế bắt giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu
cảnh sát cơ động nhanh chóng tới hiện trường bao vây không chế bắt giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu thu giữ nhiều tài liệu

Tại các điểm chợ đầu mối, chợ trọng điểm khu dân cư có gắn với việc sản xuất kinh doanh.
Qua đó kịp thời chấn chỉnh, khắc phục ngay những nguy cơ có thể dẫn đến cháy nổ.
Tường thì qua kiểm tra những đường dây dẫn điện của các tiểu thương vẫn còn đi luôn vào những cái vật liệu dễ cháy.
Ví dụ như là quần áo hoặc là những cái bọc ni lông để chứa bao bì sản phẩm.
Thì đây là những cái chất mà có thể dễ xảy ra sự cố cháy.
Như vậy thì để chủ động công tác phòng ngừa.
Các tiểu thương cũng như các hộ kinh doanh thời gian sắp tới bố trí sắp xếp những hệ thống điện nên có khoảng cách, tạo khoảng không.
Cách xa những chất dễ cháy trong cơ sở để chủ động không để xảy ra sự cố cháy.
Bất kỳ người dân nào cũng hiểu rõ những hậu quả đau lòng từ giặc lửa gây ra.
Chính vì vậy, không những các cơ quan chức năng, các hộ kinh doanh mà từ chính người dân.
Cần thực hiện nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là trong việc sử dụng điện, nhiệt trong sinh hoạt.
Tại bất kỳ thời điểm nào.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại km 7+200 tỉnh lộ 391, đoạn qua xã Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương.
Giữa xe ô tô với một xe máy đều mang biển kiểm soát Hải Dương khiến một người tử vong tại chỗ.
Nạn nhân tử vong là Nguyễn Trọng Đức, trú tại xã Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương.
Tại thời điểm tai nạn, xe ô tô tải biển kiểm soát 34C15916 do Đồng Quang Huy.
chú tải xã liên hòa huyện kim thành tỉnh lộ ba trăm chín mươi một
Hải Dương điều khiển hướng đi Tứ Kỳ Hải Dương đã va chạm với xe mô tô do nạn nhân điều khiển theo hướng ngược lại.
Dấu vết tại hiện trường cho thấy ô tô đã phanh trước khi va chạm với xe máy.
Ngay sau đó, lực lượng công an thành phố Hải Dương đã có mặt tại hiện trường.
Để tiến hành phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trước tình trạng là nhiều phương tiện lén lút vào ban đêm khai thác cát trái phép để bán ra thị trường.
Khiến cho rất nhiều hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Cùng nhiều tài sản khác của người dân đã bị xâm hại, sạt lở.
Công an huyện Sơn Tinh, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức truy quét các phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Trà Khúc.
Khoảng 22 giờ tối ngày 22 tháng 12, công an huyện Sơn Tịnh đã truy bắt trên 5 thuyền.
Đang khai thác cát trái phép trên đoạn sông Trà Khúc thuộc thôn Trường Xuân, xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Lực lượng công an cũng bắt quả tang nhiều xe máy đào, xe ben chở cát.
Không biết cái bến này của em, nhưng giờ em đâu có trả đâu.
Lâu lâu em hiếm lắm chứ keo rồi chứ cũng đâu có ra có.
Lâu lâu mới vô đây xe mới chở, bữa nay em vô gặp anh đó chứ hồi giờ đi đâu có đâu.
Dân làm đây có người đêm lấy có ghe hút điện gì đủ cho dân làm nhà.
Trước đó tối ngày 21 tháng 12, Công an huyện Sơn Tịnh cũng đã tổ chức bắt giữ 10 ô tô cùng nhiều phương tiện.
Phục vụ việc khai thác cát trái phép tại khu vực bờ bắc sông Trà Khúc thuộc xã Tịnh Hà.
Hàng năm, nhiều diện tích đất sản xuất của người dân bị nước lũ sông Trà Khúc tàn phá, khiến đồng ruộng bị thu nhỏ lại.
Đây là nguyên nhân xảy ra tình trạng sạt lở bờ sông ở huyện Sơn Tịnh và thành phố Quảng Ngãi.
Một trong những nguyên nhân nữa là việc đề xuất cấp có thẩm quyền khảo sát, đánh giá, quy hoạch cấp phép.
Cho các đơn vị khai thác cát sỏi đang gặp nhiều vướng mắc, khiến nạn khai thác cát sỏi trái phép tồn tại dai dẳng, không xử lý triệt để.

Để làm việc và tuyên truyền, đồng thời là kiểm tra và xử lý.
Cách kiên quyết có các trường hợp mà lén lút khai thác cát vào ban đêm để góp phần đảm bảo an ninh trật tự trong dịp trước, trong và sau.
Xấu bất thường xảy ra liên tục, đặc biệt là lũ trên sông Trà Khúc.
Vì thế việc nhiều chủ đầu nậu và người dân bất chấp sử dụng nhiều phương tiện khai thác cát trái phép.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến dòng chảy, sạt lở bờ sông và đe dọa đến tính mạng của người dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Tuấn, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Vinh Huê.
Xã Vang Quế Đông, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cày Nam.
Tỉnh Bến Tre là đối tượng Nguyễn Trí Nhân, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3.
Thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre, có sẹo chấm cách 1,8 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Vũ Minh Đức sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp 8, xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết.